hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cải cách thủ tục hành chính trong lĩnh vực tiền tệ, ngân hàng sẽ đóng góp quan trọng vào việc cải thiện môi trường kinh doanh nói chung và hỗ trợ doanh nghiệp, người dân trong việc tiếp cận vốn ngân hàng.
Cần đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, tiếp cận tín dụng cũng là nội dung chính của chương trình ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự của chúng tôi.
Trong những năm qua, ngành ngân hàng đã có đóng góp lớn vào ổn định kinh tế vĩ mô.
Cùng với đó thúc đẩy tăng trưởng tín dụng để hỗ trợ phát triển sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Ở các quốc gia trên thế giới, nguồn vốn chung và dài hạn được cung ứng bởi thị trường vốn, chứ không chỉ từ ngân hàng.
Trong khi đó ở Việt Nam, 55% vốn trung và dài hạn do ngân hàng cung ứng.
Đánh giá của Ngân hàng Thế giới WB vừa đưa ra cho thấy môi trường kinh doanh Việt Nam năm 2017 tăng 14 bậc, từ 82 lên 68.
Chỉ số tiếp cận tín dụng của Việt Nam nằm trong top 30 nền kinh tế hàng đầu thế giới.
Việt Nam đã có chỉ số tiếp cận tín dụng.

Hiện nay có 80% nguồn vốn tín dụng đang dành cho khu vực sản xuất kinh doanh.
Nguồn cung ứng tín dụng cho BOT ổn định và có xu hướng giảm.
Đối với các doanh nghiệp Việt Nam ấy, thì cái việc mà vay nợ của các ngân hàng là một trong những cái đòi hỏi bắt buộc.
Từ đó chúng ta có được cái nguồn vốn để mà đầu tư phát triển sản xuất.
Cũng như là tiếp nối các quá trình sản xuất kinh doanh và xuất khẩu.
Vì vậy cho nên là cái chỉ số tiếp cận tín dụng của chúng ta được cải thiện với một cái mức tương đối cao ấy, nó là một trong những cái sự cố gắng và nỗ lực rất lớn.
Tiếp cận vốn tín dụng của doanh nghiệp tỉnh Bắc Giang ấy, thì cơ bản là thuận lợi.
Các cái doanh nghiệp, các cái ngân hàng thương mại thuộc vốn của nhà nước ấy.

Trên thực tế, việc hỗ trợ các doanh nghiệp nhỏ và vừa luôn được chú trọng.
Luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa, các nghị định thông tư của chính phủ.
Các chỉ thị của Ngân hàng Nhà nước luôn chú trọng hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Hiện tại chính phủ đã thành lập hai quỹ.
Quỹ bảo lãnh cho doanh nghiệp nhỏ và vừa và quỹ hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Sắp tới khi luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa có hiệu lực.
Thì còn có cả quỹ tài trợ khác, ví dụ như quỹ đầu tư mạo hiểm cho khởi nghiệp.
Bên cạnh đó, các ngân hàng, đặc biệt là các ngân hàng lớn đều có gói tín dụng để cho doanh nghiệp nhỏ và vừa vay.
Theo số liệu của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Trong số hơn 500.000 doanh nghiệp hiện nay của Việt Nam, 97% là nhóm doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Trong số này có đến 85 90% là doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Nguồn vốn ngân hàng đã góp phần quan trọng vào sự phát triển của doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tuy nhiên, hiện nay nhiều doanh nghiệp gặp khó khăn trong việc tiếp cận vốn.
Đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tỷ lệ dư nợ cho doanh nghiệp nhỏ và vừa chiếm trung bình khoảng 22.
Tổng dư nợ cho vay toàn bộ nền kinh tế trong giai đoạn hai nghìn.
Đặc biệt là ngân hàng nhà nước có những chính sách rõ ràng hỗ trợ các doanh nghiệp.
Các ngân hàng tích cực giảm tải thủ tục hành chính, đưa ra các gói ưu đãi nhiều hơn.
Còn phía doanh nghiệp cũng phải chủ động hơn trong việc tiếp cận vốn.
Về phía các doanh nghiệp là phải tích cực chủ động và tiếp cận với các cái cán bộ ngân hàng để mà được hướng dẫn các cái thủ tục một cách chuẩn xác nhất, đơn giản nhất.
Của doanh nghiệp. Chính sách tín dụng rộng mở và nhiều hỗ trợ sẽ giúp các doanh nghiệp yên tâm đầu tư, sản xuất và kinh doanh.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
Tuy nhiên, để cải thiện hơn nữa chỉ số này, hệ thống ngân hàng cũng như cộng đồng doanh nghiệp vẫn cần những bước tiến vượt bậc, đặc biệt trong việc cải cách các thủ tục hành chính và nâng cao sự phối hợp giữa các bên.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Cải cách hành chính tuần này.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.